Tại Nghệ An, ngày mùng 5 Tết, tại Ban Chỉ huy quân sự huyện Nam Đàn, Đảng ủy Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã tổ chức lễ phát động phong trào Tết trồng cây đầu xuân Đinh Dậu 2017.
Để hoạt động Tết trồng cây có ý nghĩa tốt, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An chỉ đạo các cơ quan đơn vị chú trọng thực hiện tốt phương châm trồng cây nào sống tốt cây đó.
Căn cứ vào đặc điểm tình hình của từng đơn vị và địa phương để tiếp tục việc trồng và chăm sóc cây trong thời gian tiếp theo trong năm.
Tổ chức hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây là một việc làm có ý nghĩa thiết thực chào xuân Đinh Dậu năm 2017 và chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Góp phần xây dựng đơn vị có doanh trại chính quy, xanh, sạch đẹp trong các cơ quan, đơn vị.